Thông tin từ Tổng cục Thể dục Thể thao cho biết, đoàn thể thao Việt Nam gồm 6 vận động viên sẽ tranh tài tại Đại hội Thể thao châu Á mùa đông lần thứ 8 diễn ra tại Nhật Bản từ ngày 19 đến ngày 27 tháng 2 năm 2000.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử thể thao Việt Nam tham dự Đại hội Thể thao mùa đông châu Á.
Đoàn thể thao Việt Nam tham dự đại hội gồm 10 thành viên, trong đó có 6 vận động viên tham gia tranh tài ở 3 môn thể thao.
Các vận động viên gồm Nguyễn Văn An, Nguyễn Võ Hữu Vinh và Nguyễn Đức Mạnh tranh tài ở môn trượt tuyết núi cao, Phạm Tiến Đạt tranh tài ở môn trượt tuyết băng đồng, Nguyễn Thái Bình, Trịnh Đình Thời tranh tài môn trượt ván trên tuyết.
Nhằm chuẩn bị cho Đại hội Thể thao mùa đông châu Á diễn ra tại Sapporo, Nhật Bản, các vận động viên đã phải tập luyện 3 môn thể thao nêu trên từ nhiều tháng qua.
Do Việt Nam không có băng tuyết nên các vận động viên phải tập luyện trên địa hình cát tại Mũi Né, Bình Thuận.
Đại hội thể thao mùa đông châu Á 2017 sẽ được tổ chức tại thành phố Sapporo, Nhật Bản.
Dự kiến thu hút vận động viên đến từ 30 quốc gia vùng lãnh thổ ở các khu vực châu Á tham gia tranh tài ở 5 môn thi đấu với 11 phân môn thể thao.